cho dù người dùng phát hiện và đã xóa tiềm tin động hại theo cách thủ công

Kiếm những phần mềm mặc định đi kèm với các phiên bản Windows như OneDrive hay Notepad để thực hiện hành vi tương tự. Điều này gây khó khăn trong việc xử lý hay gỡ bỏ triệt để chúng.
Thưa quý vị, trước đây, thay đổi các thông tin về nghĩa vụ thuế.
Người dân cần phải đến gặp trực tiếp, gọi điện, gửi email cho cơ quan thuế.
Hoặc tra cứu một số thông tin công khai trên cổng thông tin điện tử của Tổng cục Thuế.
Hiện nay, người nộp thuế có thể chủ động tra cứu các thông tin về thuế thu nhập cá nhân.
Thuế giá trị gia tăng và thực hiện nghĩa vụ thuế của mình ngay trên một ứng dụng được kết nối.
Liên thông với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Chỉ cần một chiếc điện thoại smartphone cài đặt ứng dụng eTax Mobile.
Chị Nguyễn Thị Hương Thủy chỉ mất vài phút là có thể thực hiện được việc thay đổi thông tin kê khai thuế.
eTax Mobile là một ứng dụng nằm trong nền tảng tích hợp của ngành thuế.
Cung cấp các dịch vụ thuế điện tử cho người nộp thuế là cá nhân, hộ kinh doanh.
Đây là một sự thay đổi tích cực, nhận được sự hưởng ứng của người dân và doanh nghiệp.
Khi thực hiện các thủ tục của ngành thuế.
Thời gian qua, Tổng cục Thuế và Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Đã triển khai kết nối, sử dụng tài khoản định danh điện tử trên ứng dụng eTax Mobile.
Sau khi kết nối, cá nhân có thể sử dụng tài khoản định danh điện tử đã được cấp.
Tại hệ thống VNeID để đăng nhập vào ứng dụng eTax Mobile.
Và sử dụng các dịch vụ về thuế điện tử dành cho cá nhân.
Thông tin ở trên VNeID của Bộ Công an hiện tại là đang áp dụng rộng rãi cho người dân rồi. Và cái thông tin đấy là bắt buộc và là chính xác thống nhất trên toàn quốc. Thì bây giờ cái ứng dụng eTax Mobile triển khai mà lấy thông tin từ bên đó sang ấy thì là nó sẽ đảm bảo được tính chính xác.
Người dân không phải lo lắng về cái, nhất là về cái dữ liệu. Và cái thứ hai.
Tiện ích thứ hai đấy là người dân không phải mất thời gian đi lại.
Và chủ động hơn trong cái thời gian kê khai của mình.
Người sử dụng thực hiện việc tải ứng dụng eTax Mobile.
Trên App Store hoặc Google Play trên thiết bị di động của mình.
Sau khi tải ứng dụng xong, người sử dụng.
Thực hiện việc đăng nhập vào ứng dụng bằng một trong hai cách.
Cách 1 là đăng nhập bằng tài khoản thuế điện tử cấp bởi cơ quan thuế.
Cách 2 có thể đăng nhập bằng tài khoản định danh điện tử cấp bởi Bộ Công an.
Đặc biệt ở đây sẽ có cái tính năng nổi trội đó là.
Đối với trường hợp người nộp thuế thông tin chứng minh nhân dân.
Và căn cước công dân ở bên ngân hàng và bên thuế chưa khớp nhau.
Thì sẽ không, nếu mà chức năng tạo tài khoản như trước.
Thì sẽ bị không khớp dữ liệu và sẽ không xác thực trực tiếp được.
Mà phải đến cơ quan thuế trực tiếp.
Thì ở đây bây giờ đã có hỗ trợ người nộp thuế đó là.
Cái chức năng tạo tài khoản và thay đổi thông tin đăng ký thuế.
Tại đây thì người nộp thuế sẽ thực hiện việc xác thực tạo tài khoản.
Và đồng thời thay đổi trực tiếp thông tin đăng ký thuế luôn.
Chứ không cần phải đến cơ quan thuế thay đổi hoặc đến ngân hàng trực tiếp như trước đây nữa.
Thì ứng dụng sẽ có những cái chức năng cơ bản như đó là.
Nộp thuế rồi nộp thuế thay, tra cứu chứng từ.
Rồi liên kết tài khoản.
Và đặc biệt chức năng nổi trội đó là tra cứu thông tin kết toán thuế.
Tại đây thì đặc biệt đối với trường hợp cá nhân làm công ăn lương.
Mình có thể tra cứu được tất cả các thu nhập qua các năm.
Qua các tổ chức chi trả thu nhập.
Etech Mobile hiện tại đã thực hiện việc kết nối xác thực các thông tin.
Với Bộ Công an phục vụ cho người dân trong quá trình thay đổi thông tin đăng ký thuế.
Trước đây thì người dân phải.
Gửi hồ sơ đến cơ quan thuế và chờ cơ quan thuế xác thực các thông tin.
Nhưng hiện tại bây giờ thì chỉ cần thực hiện trên ứng dụng.
Và tại đó thì ứng dụng sẽ gọi thông tin sang Bộ Công an thực hiện việc xác thực.
Và sau đó là sẽ thực hiện cái việc thay đổi thông tin đăng ký thuế luôn.
Song song với việc kết nối chia sẻ dữ liệu.
Ngành thuế cũng đang quyết tâm triển khai chuẩn hóa dữ liệu mã số thuế cá nhân.
Để thống nhất sử dụng mã số định danh công dân là mã số thuế.
Tổng cục Thuế cho biết, với khối lượng dữ liệu 78 triệu mã số thuế cá nhân cần rà soát.
Cần phải có kế hoạch và lộ trình thực hiện để đảm bảo hoàn thiện việc đồng bộ dữ liệu về thuế.
Đối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và làm sạch.
Thống nhất sử dụng mã số định danh công dân là mã số thuế trong năm 2024.
Trước đây, mỗi một người được cấp một chứng minh thư nhân dân.
Một căn cước công dân rồi lại được cấp mã số thuế.
Mã số sổ bảo hiểm xã hội.
Số thẻ bảo hiểm y tế.
Và về phía công dân thì phải ghi nhớ rất là nhiều thông tin.
Và kê khai thông tin cho các cơ quan quản lý nhà nước khác nhau.
Về phía cơ quan quản lý nhà nước thì quản lý độc lập.
Và không có sự liên kết, trao đổi thông tin giữa các lĩnh vực, các ngành.
Khi sử dụng thống nhất mã số định danh công dân làm mã số thuế nói riêng.
Và để giải quyết thủ tục hành chính với cơ quan thuế.
Và sử dụng mã định danh để giải quyết thủ tục hành chính với cơ quan nhà nước khác.
Thì đương nhiên người dân chỉ cần phải kê khai thông tin về cái định danh của mình.
Các cơ quan quản lý nhà nước có thể trao đổi thông tin quản lý.
Theo ngành, lĩnh vực đối với công dân.
Tăng cường hiệu quả quản lý nói riêng và quản lý nhà nước nói chung.
Với ngành thuế thì khi có mã định danh cá nhân là mã số.
thì ngành thuế cũng sẽ giải quyết thủ tục hành chính với cơ quan nhà nước khác
ngành thuế cũng sẽ nhận diện người đầu thuế bằng cách nhanh chóng và dễ dàng hơn
Hồi xưa thì chứng minh thư thì có thể là trùng, cấp trùng, cấp thừa, cấp thiếu, vân vân.
Nhưng mà từ khi có một mã định danh duy nhất.
Thì ngành thuế cũng góp phần giúp ngành thuế là xác định được cái.
Cái duy nhất, người nộp thuế duy nhất ở.
Khi họ hoạt động hoặc là họ khai thuế bất cứ nơi đâu.
Thì ngành thuế đều có thể xác định và định danh được họ.
Để làm sao cho là phục vụ họ tốt nhất.
Giúp cho họ là có thể nhận diện, nhận biết được cái nghĩa vụ thuế của mình.
Khai thuế tốt nhất, khai thuế ở bất cứ nơi đâu.
Trong các năm qua, Tổng cục Thuế liên tục mở rộng.
Các dịch vụ số điện tử cung cấp cho người dân và doanh nghiệp.
Tích hợp dữ liệu thuế với các cơ sở dữ liệu quốc gia.
Đồng thời với việc nghiên cứu các nền tảng công nghệ mới.
Trong bối cảnh nền kinh tế số.
Điển hình là hệ thống hóa đơn điện tử.
Đã triển khai trên phạm vi toàn quốc.
Và đang thực hiện mở rộng triển khai hóa đơn điện tử.
Khởi tạo từ máy tính tiền.
Tính đến giữa tháng 5 năm 2023.
Có gần 17.000 doanh nghiệp, hộ, cá nhân kinh doanh.
Đăng ký sử dụng hóa đơn điện tử có mã của cơ quan thuế.
Khởi tạo từ máy tính tiền thành công.
Với số lượng hóa đơn điện tử khởi tạo từ máy tính tiền.
Là 4,68 triệu hóa đơn.
Với tổng tiền thuế thu được trên thông tin hóa đơn là 222,8 tỷ đồng. Ngành thuế quan.
Mọi thứ đều có thể chuyển đổi số.
với số lượng hóa đơn điện tử khởi tạo từ máy tính tiền thành công
Tiếp tục sẽ tiếp tục triển khai mở rộng ứng dụng tập trung liên tục tích hợp.
Đảm bảo cho lấy người dân và doanh nghiệp làm trung tâm.
Triển khai mở rộng các dịch vụ điện tử giúp cho.
Người dân cũng như giúp cho doanh nghiệp để có thể tận dụng.
Triển khai và xây dựng hệ thống chuyển đổi số của mình.
Đồng thời là giúp cho cung cấp dữ liệu số.
Tích hợp với các dữ liệu quốc gia về thuế, cơ sở dữ liệu quốc gia và đồng thời là cũng mở rộng triển khai các ứng dụng về thuế.
Việc kết nối đồng bộ dữ liệu về thuế với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, liên thông giữa các bộ ngành địa phương.
Sẽ giúp ích rất lớn trong việc chống thất thu thuế, minh bạch hoạt động tài chính.
Tuy nhiên, để triển khai hiệu quả trong thực tế, Bộ Tài chính cần có những giải pháp cụ thể.
Bao gồm việc hoàn thiện thể chế pháp luật, chuẩn bị về nguồn nhân lực, hạ tầng công nghệ, đảm bảo an toàn bảo mật, hoàn thiện dữ liệu.
Thưa quý vị, quá trình chuyển đổi số mạnh mẽ trong hoạt động tài chính đang tạo ra những thay đổi tích cực.
Giúp nâng cao đời sống xã hội cũng như thúc đẩy kinh tế phát triển.
Trong dòng chảy số, người dân doanh nghiệp được xác định rõ ở vị trí trung tâm.
Và là đối tượng thụ hưởng những tiện ích do công nghệ số mang lại.
Chúng tôi sẽ còn tiếp tục chủ đề này ở những chương trình tiếp theo.
Còn bây giờ, thời lượng của chương trình Nhịp sống số tuần này cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào lúc 19 giờ 45 phút thứ năm hàng tuần trên kênh INTV.